Trong những ngày vừa qua, các tờ báo lớn của Trung Quốc đã có nhiều bài viết, phân tích, bình luận.
Về ý nghĩa quan trọng của chuyến thăm Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đối với việc thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Củng cố tin cậy chính trị giữa hai đảng, hai nước, góp phần đưa quan hệ song phương bước sang giai đoạn phát triển mới.
Mục bình luận của tờ Thượng Hải Quan sát có bài viết.
Lãnh đạo đầu tiên thăm Trung Quốc sau đại hội lần thứ 20, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gửi thông điệp gì tới Trung Quốc?
Theo bài viết, chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của Tổng Bí thư Tập Cận Bình.
Sau đại hội lần thứ 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc năm 2017 là Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là lãnh đạo đầu tiên thăm Trung Quốc sau đại hội lần thứ 20.
Trong khi đó, trang The Paper và tờ Tân Dân buổi chiều khẳng định.
Việc Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trở thành nhà lãnh đạo cấp cao nhất đầu tiên của nước ngoài tới Trung Quốc.
Sau đại hội lần thứ 20 và việc Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình chọn Việt Nam là điểm đến đầu tiên sau đại hội lần thứ 19 5 năm trước.
Đã cho thấy tình hữu nghị đặc biệt và sự giao lưu mật thiết lâu nay giữa hai nước.
Do vậy, chuyến thăm đã thu hút được sự quan tâm của cả thế giới.
Hàng loạt các tờ báo và hãng truyền thông lớn của Trung Quốc.
Như Nhân dân Nhật Báo, Tân Hoa Xã, Đài Phát thanh Truyền hình Trung ương Trung Quốc.
Cũng đã đăng tin và nhiều bài phân tích sâu về chuyến thăm này.